Các tỉnh phía Bắc và Trung Bộ đang phải trải qua một đợt nắng nóng gay gắt nhất kể từ đầu mùa đến nay.
Theo ghi nhận, nhiệt độ cao nhất ở đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có Hà Nội, phổ biến từ 37 đến 39 độ, miền Trung lên đến 40 độ C.
Tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài dẫn đến nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao đột biến.
Và chủ yếu là do việc sử dụng điều hòa và các thiết bị làm mát.
Vì vậy, Tập đoàn Điện lực Việt Nam khuyến cáo các cơ quan công sở và người dân cần sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Căn phòng này chỉ rộng 20 m hai nhưng chị Vương Linh Chi ở Hàng Trống, Hà Nội đã phải sử dụng một điều hòa 24.000 BTU một giờ.
Quạt gió, quạt trần và cả quạt bàn như thế này, tất cả các thiết bị làm mát đều được sử dụng tối đa.
Thời điểm nắng nóng thì nhu cầu sử dụng điện của nhà mình thì tương đối là cao, vì các thiết bị sử dụng là mình coi như là dùng hết.
Giờ cao điểm thì là các thiết bị đấy là cùng một lúc là bật là sẽ nhiều.
Nhà lại còn có em bé nữa, thì tất cả về nhu cầu điện nó lại càng cao hơn.
Những thiết bị điện có công suất lớn sử dụng cùng lúc trong giờ cao điểm đã dẫn tới quá tải đường dây của khách hàng.
Chỉ trong một ca trực, phòng điều độ công ty điện lực Hoàn Kiếm đã phải tiếp nhận 40 đến 50 cuộc điện thoại liên quan đến sự cố hạ thế.
Thường xảy ra mất điện của mùa nắng nóng này thì là do quá tải nên thường là do chỉ do nhảy át và sự cố là lẻ ở các hòm điện công tơ.
Hoặc các khách hàng lớn, khách sạn rồi nhà hàng bật quá cùng một lúc có thể cùng giờ cao điểm.
Bật quá tải lên thì sẽ do nhảy át.
Nhu cầu tăng cao đã khiến mức độ tiêu thụ điện của miền Bắc những ngày đầu tháng 7 ở Bắc Bộ và Trung Bộ tăng khoảng 12% so với mức đỉnh của năm hai nghìn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam ngoài các giải pháp kỹ thuật để bảo đảm điện, EVN mong muốn người dân cùng chia sẻ bằng việc sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Trong các ngày đã qua.
Cái phụ tải đặc biệt ở khu vực miền Bắc tăng trưởng rất cao như vậy.
Cái việc cung cấp điện là vẫn được đảm bảo. Tuy nhiên thì để đảm bảo một cách hiệu quả và tránh những cái sự cố có thể xảy ra.
Cũng khuyến cáo đối với cả bà con trong quá trình sử dụng điện thì chúng ta nên sử dụng điện một cách tiết kiệm hiệu quả.
Và sử dụng tránh những cái thiết bị mà dùng cao vào cái giờ cao điểm nếu cái thiết bị đó mà không cần thiết.
Theo các chuyên gia, có nhiều cách sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Ngoài việc tìm hiểu về mức độ tiêu hao điện năng, nắm được cách sử dụng thiết bị điện.
Thì việc hình thành thói quen sử dụng điện là cách tiết kiệm điện hiệu quả nhất.
Bên cạnh đó, các khách hàng cũng nên lựa chọn các thiết bị điện có hiệu suất cao, có dán nhãn năng lượng.
Đặc biệt, việc sử dụng các thiết bị điện theo nguyên tắc đúng lúc, đúng chỗ, đúng cách và đúng nhu cầu.
Sẽ giúp khách hàng vừa giảm thiểu được chi phí tiền điện.
Vừa chung tay cùng ngành điện giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện.